Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA không chỉ mở ra cơ hội giao thương mới cho cả hai phía Việt Nam EU.
Mà còn thúc đẩy triển khai các chương quan trọng về phát triển và quản trị bền vững, trong đó có giáo dục.
Triển khai nội dung này, hôm nay tại Hà Nội, phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam đã tổ chức.
Ngày hội Giáo dục châu Âu năm 2019 tại Việt Nam.
Đây là sự kiện về du học duy nhất do phái đoàn Liên minh châu Âu và 15 đại sứ quán của các quốc gia thành viên đồng tổ chức.
Với phương châm, những gì mỗi du học sinh mang về Việt Nam sẽ là châu Âu của chính bạn.
Eu mong muốn thúc đẩy hợp tác, khai thác và phát triển thị trường giáo dục châu Âu cho người Việt Nam.
Trong tổng số hơn 70 sinh viên Việt Nam hiện đang du học nước ngoài.
Châu Âu là một trong những điểm đến có số lượng sinh viên Việt Nam lớn nhất với hơn 15 người hiện đang học tập tại châu Âu. Năm 2019.
34 sinh viên đã nhận được học bổng toàn phần từ chương trình Erasmus Plus để theo học thạc sĩ ở châu Âu.
Tăng đáng kể so với số 25 sinh viên nhận học bổng năm 2017.
Ngoài ra, hàng trăm sinh viên khác đang theo học các khóa trao đổi tín chỉ từ 3 đến 12 tháng dưới chương trình trao đổi quốc tế.
Hoặc làm nghiên cứu sinh tiến sĩ thông qua 51 dự án hợp tác đang diễn ra giữa các trường đại học châu Âu và Việt Nam.
Đây là cơ hội đẩy mạnh một xu hướng hợp tác mới trong giáo dục giữa EU và Việt Nam.